Tại Hà Nội, Trung tâm ứng cứu khẩn cấp Không gian mạng Việt Nam thuộc Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã triển khai chương trình diễn tập khu vực phía Bắc với chủ đề diễn tập phòng chống tấn công vào cổng trang thông tin điện tử.
Các cổng trang thông tin điện tử là điểm truy cập tập trung và duy nhất của mỗi đơn vị trên môi trường mạng.
Vì vậy, cổng trang thông tin điện tử luôn là nơi hứng chịu nhiều cuộc tấn công nhất của các hacker.
Theo ghi nhận của Cục An toàn Thông tin, chỉ trong 4 tuần vừa qua, Việt Nam đã xảy ra hàng trăm sự cố tấn công vào cổng trang thông tin điện tử.
Do đó, việc bảo vệ an toàn các cổng trang thông tin điện tử là vô cùng quan trọng. Trang cổng thông tin điện tử là giao diện, là nơi mà tiếp xúc giữa.
Cơ quan tổ chức với người dân, doanh nghiệp cũng như là cái giao diện của cơ quan tổ chức cũng là cái nơi mà hứng chịu nhiều cuộc tấn công mạng nhất. Cho nên là cuộc diễn tập này nó mang ý nghĩa rất là lớn trong cái việc phòng vệ, đảm bảo an toàn thông tin cho cả cơ quan tổ chức cũng như là cho chính phủ điện tử.
các cổng trang thông tin điện tử là nơi hứng chịu nhiều cuộc tấn công vào cổng trang thông tin điện tử